Đây là những câu hỏi mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đặt ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về giải pháp tổng thể thúc đẩy xuất khẩu năm 2018 diễn ra vào sáng nay. Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, các bộ ngành địa phương và các hiệp hội ngành hàng. Đây là hội nghị quan trọng, chính phủ và các bộ ngành lắng nghe các báo cáo về tình hình xuất khẩu để tháo gỡ vướng mắc cho các doanh nghiệp.
Thủ tướng đề nghị đại diện các ngành hàng cần thẳng thắn phát biểu về những vướng mắc.
Sự kiềm chế không xuất khẩu được của một số ngành hàng là vì sao?
Có một số ngành hàng phát triển rất nhanh.
Nhưng mà có một số ngành hàng là chúng ta cũng lúng túng, lúc trồi lúc sụt.
Tất nhiên nó còn phụ thuộc vào thị trường thế giới.
Nhưng do tổ chức quản lý của chúng ta nữa, chúng ta phải nhìn nhận thẳng vào cái tổ chức quản lý xuất nhập khẩu của chúng ta.
Gắn liền với sản xuất.
Bây giờ trước khi sản xuất sản phẩm nào ở trong nước thì phải nghĩ đến cái việc tiêu thụ ở đâu.
Anh sản xuất cái mà xã hội cần.
Chứ cái không phải là cái mà anh có sẵn, anh có thể sản xuất được.
Hiện Việt Nam gần như hoàn tất việc mở cửa thị trường với 12 hiệp định thương mại tự do đã được ký kết.
Thế nhưng khối doanh nghiệp nước ngoài lại chiếm đến 70% xuất khẩu.
Vì vậy, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh lo ngại.
Nếu xuất khẩu của Việt Nam vẫn cứ dựa nhiều vào khối doanh nghiệp có đầu tư nước ngoài.
Thì trong trường hợp có chiến tranh thương mại hay trừng phạt thương mại.
Thì việc tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu sẽ thế nào?
Trong cái trường hợp.
Có những cái chiến tranh thương mại, trừng phạt thương mại hay những cái biến động.
Thì cái năng lực của chúng ta trong tiếp cận thị trường.
Trong tham gia vào các chuỗi giá trị, chuỗi cung ứng của toàn cầu nó như thế nào.
Nếu như các doanh nghiệp trong nước của chúng ta không có sự ổn định bền vững mà chỉ phụ thuộc vào doanh nghiệp FDI.
Một số mặt hàng như là rau quả hay là sắn rồi thì cao su vân vân.
Thì còn phụ thuộc thậm chí là một thị trường duy nhất.
Và với cái điều kiện mà chúng ta lại còn chậm cải thiện về cái năng lực chất lượng của sản phẩm.
Đặc biệt là các cái hàng rào về kiểm soát chất lượng sản phẩm.
Thì chúng ta rõ ràng thấy cái sự bấp bênh và cái tính thiếu ổn định rất lớn của những cái mặt hàng này.
Để thúc đẩy nông sản và thủy sản một cách bền vững.
Ông Trần Tuấn Anh cũng nêu quan điểm, cần phải tập trung để tái sản xuất nông nghiệp.
Tăng cường kiểm soát nguồn cung, gắn sản xuất với tín hiệu thị trường và cơ cấu chung của thị trường thế giới.
Tránh phụ thuộc vào một thị trường.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng nêu ra các giải pháp để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Để tăng được giá trị gia tăng trong xuất khẩu của Việt Nam.
Để doanh nghiệp Việt Nam có thể tham gia mạnh mẽ và chuyển dịch lên chuỗi giá trị toàn cầu.
Tại kỳ họp thứ nhất Tiểu ban Thương mại và Công nghiệp Việt Nam Ai Cập tại thủ đô Cairo.
Việt Nam và Ai Cập đã thống nhất các biện pháp nhằm đẩy mạnh hợp tác giữa hai nước.
Trên các lĩnh vực thương mại và công nghiệp.
Đặc biệt, hai bên nhất trí thúc đẩy các nỗ lực để đưa kim ngạch.
Thương mại hai chiều sớm đạt mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Ai Cập đã tăng đáng kể từ 230 triệu đô la Mỹ năm 2013.
lên 342 triệu usd năm 2017.
Ai Cập hiện là thị trường lớn thứ hai của Việt Nam tại châu Phi.
Thứ trưởng Bộ Công thương Việt Nam Cao Quốc Hưng và Thứ trưởng thứ nhất Bộ Công thương Ai Cập.
Sai Abdullah khẳng định hai bên có nhiều tiềm năng để hợp tác.
Nhất là trong lĩnh vực thương mại và dầu khí.
Tuy nhiên, kim ngạch thương mại song phương hiện còn khiêm tốn.
Chưa tương xứng với tiềm năng sẵn có của mỗi nước.
Lãnh đạo Bộ Công Thương hai nước thống nhất, hai bên cần có hành động chung.
Nhằm giúp các doanh nghiệp hai nước dễ dàng tiếp cận thị trường của nhau.
Tăng cường trao đổi thông tin cũng như trao đổi các đoàn doanh nghiệp.
Để doanh nghiệp hiểu được bản chất thị trường, chính sách và quy định của mỗi nước.
Phía Việt Nam cũng đề nghị các cơ quan liên quan của Ai Cập xem xét tạo điều kiện.
Để Tập đoàn Dầu khí Việt Nam tìm kiếm các lô dầu khí có tiềm năng.
Cũng như được tham gia cung cấp dịch vụ liên quan tại Ai Cập.
Bộ Nội vụ đang dự thảo thông tư hướng dẫn thực hiện mức lương cơ sở.
Đối với các đối tượng hưởng lương, phụ cấp trong các cơ quan, đơn vị sự nghiệp công lập.
Của Đảng, Nhà nước, tổ chức chính trị xã hội và hội.
Theo đó, mức lương, phụ cấp và hoạt động phí của các đối tượng.
Được tính theo mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mức lương thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 đối với cán bộ công chức.
Viên chức và người lao động hưởng lương, phụ cấp trong các cơ quan đơn vị sự nghiệp công lập.
Của Đảng, Nhà nước, tổ chức chính trị xã hội bằng mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng.
Nhân hệ số lương hiện hưởng.
Mức phụ cấp của các đối tượng nêu trên bằng mức lương cơ sở 1.300.000 đồng một tháng.
Nhân hệ số phụ cấp hiện hưởng.
Đối với các khoản phụ cấp quy định bằng mức tiền cụ thể thì giữ nguyên theo quy định hiện hành.
Bên cạnh đó, dự thảo thông tư này cũng áp dụng đối với đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp phường.
Hoạt động phí theo quy định của pháp luật hiện hành.
Căn cứ vào hệ số hoạt động phí đối với đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp theo quy định của pháp luật hiện hành.
Thì mức hoạt động phí thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Bằng mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng nhân hệ số hoạt động phí theo quy định.
Liên quan tới một thông tin mà rất nhiều người sử dụng điện thoại di động quan tâm.
Đã có hai nhà mạng là Vinaphone và Mobifone ra thông báo lùi hạn bổ sung thông tin ảnh chính chủ.
Sau ngày 24 tháng 4, việc có quyết định khóa một chiều của thuê bao hay không?
Thì nhà mạng có thể sẽ có báo cáo xin ý kiến của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chiều 22 tháng 4, Vinaphone phát thông báo chính thức sẽ tiếp tục tiếp nhận khách đăng ký thông tin.
Bổ sung hình ảnh đến hết.
Ngày 15 tháng 5 thay vì hạn cuối 24 tháng 4 như trước.
Trong khi đó, phía Mobifone cũng cho biết nhà mạng đã có thông báo lùi thời hạn đăng ký thông tin.
Bổ sung hình ảnh để khách hàng có thêm thời gian thực hiện, nhưng chưa rõ thời hạn lùi đến khi nào.
Riêng Viettel vẫn cho biết chưa có thông báo gì mới, đồng nghĩa với việc những khách hàng nhận được tin nhắn.
Bổ sung thông tin, hình ảnh nhưng chưa hoàn tất thì sẽ bị khóa dịch vụ sau ngày 24 tháng 4.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức triển lãm về phương án thiết kế nâng cấp trụ sở Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Thành phố nhằm trưng bày bản vẽ, sa bàn và thu thập ý kiến của người dân.
Các chuyên gia để hoàn thiện đề án thiết kế.
Dự án nâng cấp trụ sở Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có khuôn viên rộng hơn 18.000 m2.
Diện tích xây dựng hơn 14.000 m2, bốn mặt tiền gồm đường Lê Thánh Tôn, đường Pasteur, đường Đồng Khởi và đường Lý Tự Trọng.
Trụ sở mới sẽ gồm tòa nhà 4 tầng hầm và 6 tầng nổi, gồm tất cả các phân khu chức năng.
Làm việc, tiếp dân, đón khách, hội trường, thư viện, vân vân.
Với mục đích tăng tính tương tác nhiều hơn với người dân, sẽ là nơi làm việc của 8 cơ quan với khoảng 1.700 nhân sự.
Ý tưởng không gian xanh, kiến trúc xanh với việc kết nối mảng xanh của tòa nhà cùng công viên Chi Lăng, công viên bảo tàng lịch sử và đường Nguyễn Huệ.
Dự án này hiện đang được dư luận thành phố rất quan tâm bởi sẽ đem đến một trung tâm hành chính tập trung mới cho thành phố.
Và cũng là một công trình kiến trúc cổ tiêu biểu của thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản thông báo về việc bổ sung hình thức thanh toán tạm thời giá trông giữ xe theo hình thức iParking.
Theo đó, người dân có thể sử dụng tiền mặt để thanh toán cho dịch vụ trông giữ xe iParking, tương đương giá niêm yết tại các điểm iParking trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị tổ chức trông giữ xe phải trang bị đầy đủ tài khoản thanh toán, thẻ ngân hàng để đăng ký vào hệ thống iParking.
Tại các điểm trông giữ xe, cho nhân viên trông giữ thực hiện thanh toán hộ khách hàng.
Đối với khách hàng vào gửi xe khi không có thẻ thanh toán, nhân viên kiểm soát phải thực hiện việc thanh toán hộ khách hàng bằng cách thu tiền của khách hàng theo đúng giá quy định.
Thanh toán hộ thẻ ngân hàng, in vé thanh toán cho khách hàng, có trách nhiệm báo cáo cho khách hàng biết thời gian gửi đã hết và thanh toán các giờ tiếp theo.
Phải in phiếu từ hệ thống iParking để quản lý doanh thu. Vừa qua, cơ quan nghiệp vụ.
Tải Long Thuận, khu 7 Phú Thứ, huyện Kinh Môn, Hải Dương.
Trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Duy Khôi, chú tại Trung Chính, Lương Tài, Bắc Ninh làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 700 mét khối than nhưng không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc, xuất xứ của số hàng hóa.
Số than trên đang được tàu vận chuyển từ Quảng Ninh về Hải Dương để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng kiểm tra tạm giữ.
Hiện cơ quan nghiệp vụ và pháp luật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Ra quyết định tạm giữ tăng vật và phương tiện để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, như tin chúng tôi đã đưa, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam.
Vừa giải cứu 11 lao động bỏ trốn khỏi mỏ vàng thuộc huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Vì thiếu hiểu biết mà các lao động địa phương thường bị lợi dụng, ép lao động khổ sai, thậm chí bị chiếm đoạt, xâm hại tài sản và tính mạng.
Trong khi đó, công tác quản lý lao động tại các huyện miền núi vẫn còn nhiều bất cập và khó khăn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trở về bản sau nhiều ngày lẩn trốn trong rừng, các lao động và người thân của họ vẫn chưa hết bàng hoàng.
Sau những khổ cực, lo lắng mà họ vừa trải qua.
Theo các lao động cho biết, họ bị hai đối tượng rụ rỗ.
Gợi ý về việc đi làm vàng tại Quảng Nam với mức lương từ 4 đến 6 triệu đồng một tháng.
Được nuôi ăn ở cùng với chế độ đãi ngộ tốt.
Tuy nhiên, họ lại bị đưa đến hầm vàng, làm việc liên tục từ 9 đến 10 giờ một ngày.
Ăn uống kham khổ, đau ốm cũng không được nghỉ ngơi và thường xuyên bị hăm dọa đánh đập.
Trong khi bỏ trốn khỏi mỏ vàng, các lao động còn bị bảo vệ mang theo dao, gậy truy đuổi, quyết tâm bắt bằng được.
Không dạy họ bị họ để bị tát, ví dụ đá của em đá.
Em thức dậy rồi bảo đi làm.
Khi bỏ trốn buổi trưa thì họ đuổi theo, đem đá, đem cả dao phay, cuốc xẻng.
Bọn em chạy, chạy rồi họ đuổi theo.
Họ đã khoan xong lỗ bên trong hầm ấy, họ chỉ dập mìn thôi.
Mà trong khi đó mình chưa ra kịp, mình ra tầm cỡ khoảng 100 mét, bơ họ đã đánh mìn rồi.
Tại hai huyện.
Miền núi Đắc Rông và Hướng Hóa của tỉnh Quảng Trị, tình trạng thanh niên người dân tộc thiểu số.
Bị các đối tượng môi giới rụ rỗ lợi dụng lao động trái phép vẫn diễn ra phổ biến và rất khó quản lý.
Các đối tượng thường nhằm vào một nhóm nhỏ những thanh niên đang cần việc làm và thiếu hiểu biết về quyền lao động.
Rồi tạo niềm tin chỉ qua vài lời hứa hẹn và thỏa thuận miệng, sau đó lén lút đưa các lao động ra khỏi địa phương.
Vì vậy, chính quyền và cơ quan chức năng rất khó để nắm bắt thông tin về các đơn vị tuyển dụng này.
Họ là đi tìm lao động thì họ về là thường thường thì những biết là thợ xây thì họ đi kêu thợ xây làm.
Mà công dân này đi thì họ không báo cáo cho địa phương thì cũng rất là khó nắm.
Và trong thôn, trong khi đó là cái khó khăn của thôn là cũng là trong cái công tác là theo dõi.
Thì thường là đi lao động quanh quanh, không đi xa nên không nắm rõ là công dân của mình đi xa hay là đi gần khu vực địa bàn.
Đó. Cái đội ngũ cán bộ.
Lãnh đạo của các xã rồi cũng như là huyện, tỉnh và cái lực lượng chức năng ở cái khu vực vùng biên.
Đó là phải làm tốt hơn nữa cái công tác tuyên truyền để người dân thấy được rằng là cái việc mà tìm kiếm việc làm là một nhu cầu tất yếu.
Nhưng phải lựa chọn những cái doanh nghiệp, những cái đơn vị mà có uy tín và đảm bảo được cái quyền lợi của người lao động.
Trường hợp các lao động tại mỏ vàng Phước Sơn chính là hồi chuông báo động để các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Trị.
Xem xét và chấn chỉnh công tác quản lý lao động tại các huyện vùng núi, đặc biệt là các địa bàn nằm sát khu vực biên giới.
Đồng thời có giải pháp giới thiệu, tìm kiếm việc làm cho người dân, đặc biệt là người dân tộc thiểu số tại địa phương.
Tránh những trường hợp đáng tiếc tương tự có thể xảy ra.
Tiếp theo chương trình, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thi gói nấu bánh chưng lần thứ nhất năm 2015.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2018, Hội sách đất tổ và triển lãm ảnh nghệ thuật về quê hương, con người Phú Thọ.
Vừa qua tại đền thờ Vua Hùng, Sở Du lịch phối hợp với Ban quản lý khu công viên du lịch văn hóa dân tộc Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thi gói nấu bánh chưng lần thứ nhất năm 2000.
Đây là hoạt động văn hóa trong chuỗi các hoạt động Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2018.
Có ý nghĩa sâu sắc.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Tham gia hội thi có 7 đội đến từ các trường đại học, nhà hàng, khách sạn, khu du lịch và trung tâm ẩm thực Việt Nam trên địa bàn thành phố.
Từ những hạt gạo tinh túy của trời đất, với bàn tay khéo léo của các nghệ nhân, mỗi đội sẽ gói 19 cái bánh chưng.
Có kích thước 18 x 18 x 6 cm và trọng lượng bánh chưng là 1,5 kg sau khi nấu.
Thời gian của phần thi gói bánh là 1 giờ 30 phút.
Ở thành phố thì người ta không có.
Nhiều thời gian để gói bánh chưng mà thường thì sẽ có sẵn ở các siêu thị.
Thì em nghĩ là những cái cuộc thi như thế này thì sẽ tìm lại những cái truyền thống của dân tộc mình và mang lại những cái cội nguồn của mình.
Tụi em là sẽ chuẩn bị những cái nguyên liệu gồm có đậu xanh, thịt rồi tất cả những thứ đó cũng giữ nguyên cái truyền thống của mình.
Thì ngoài cái truyền thống ra thì tụi em cái cách ướp thịt của tụi em nó sẽ khác.
Cái đó là cái bí quyết tụi em, nó ướp mùi thịt riêng ra đó, thì ăn vô lúc mà ăn vô mình sẽ cảm nhận mà.
Có cái sự đổi mới, có thay đổi trong đó.
Cái hương vị của cái món bánh này tức là nó có một cái tình cảm ở trong cái người gói để cho người ăn khi mà.
Thưởng thức cái miếng bánh á, nó vừa ăn nó béo rồi nó bùi theo cái nếp nó dẻo đó, nó đậm cái tình của cái dân tộc mình lắm.
Cho nên là không có cái loại bánh nào mà mình so sánh được hết.
Các nghệ nhân gói bánh với tất cả tấm lòng thành kính, chọn những hạt gạo nếp, đậu xanh và thịt heo ngon nhất.
Thao tác nhanh và chuẩn xác nhất để có thể hoàn thành việc gói bánh.
Nấu bánh chưng trong thời gian ngắn nhất mà vẫn đảm bảo chất lượng, thẩm mỹ để bày tỏ tấm lòng thành kính biết ơn sâu sắc các vua Hùng.
Thông qua hội thi này, chúng tôi cũng gửi một cái thông điệp về một cái lợi thế rất là mạnh mẽ của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lĩnh vực ẩm thực để phục vụ cho du khách.
Muốn nhắn nhủ các đơn vị tham gia hội thi là phải có tinh thần đoàn kết, chia sẻ và học tập giao lưu lẫn nhau.
Qua đó là để tạo được những chất lượng cái bánh được ngon nhất và đẹp nhất sẽ dâng lên Quốc Tổ Vương vào ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Hội thi gói nấu bánh chưng là một trong những bức tranh văn hóa dân gian đa màu sắc.
Tạo nên bức tranh giỗ tổ Hùng Vương thêm sinh động và phong phú.
Đây đồng thời là hoạt động mang tính giáo dục truyền thống có ý nghĩa sâu sắc.
Là dịp để mỗi chúng ta cùng nhau tìm hiểu và phát huy những nét đẹp văn hóa đặc trưng của dân tộc Việt Nam.
Mở đầu cho chuỗi hoạt động văn hóa hai bên bờ sông Hàn trong mùa du lịch.
Hội sách Hải Châu Đà Nẵng đã trở thành sự kiện ý nghĩa, thu hút hàng trăm nghìn lượt người tham gia.
Sau 5 ngày, hội sách đã đón hơn 230.000 lượt bạn đọc đủ mọi lứa tuổi.
Gần 390.000 cuốn sách được bán ra, số lượng gấp đôi so với năm ngoái.
Mọi người đến đây đều chọn được cho mình những cuốn sách phù hợp.
Đến với hội sách Hải Châu thì con đến đây để tìm những loại sách để giúp ích cho việc học của con.
Và con thấy hội sách Hải Châu đã cung cấp đầy đủ cho những cái mà con tìm.
Giúp ích cho con để con có thể tìm hiểu về những tác phẩm văn học để giúp ích cho những kỳ thi của con.
Đến với hội sách lần này, con mua được những cuốn sách hay thú vị như là lịch sử về nước.
Tóm tắt về lịch sử nước Việt.
Con mong là hội sách này sẽ được tiếp tục và duy trì để cho nhiều người có không gian đọc sách chung.
Với những người cao tuổi thì gian hàng sách cũ với các tác phẩm nổi tiếng của văn học Nga, Pháp là sự lựa chọn ưu tiên.
Trong hội sách năm nay, các đầu sách dành cho thế hệ trẻ khá phong phú.
Những lần tổ chức hội sách như thế này sẽ góp phần khơi dậy niềm đam mê đọc sách trong giới trẻ, nhất là học sinh sinh viên.
Đôi khi tại vì mình không có cái để mà đưa đến với bạn đọc thì người ta chỉ biết có internet thôi.
Thật ra trên internet thì nó là cái thượng vàng hạ cám, cái gì cũng có.
Nhưng khách ở đây nó có thể chọn lọc, người ta có thể vào từng nhà xuất bản nhưng quầy như vậy người ta có thể lựa được dễ dàng.
Các giới trẻ giờ có một số thì cũng đọc sách, nhưng một số đông là họ dùng vi tính mạng nhiều.
Tức là khi nào cần cái gì họ mới tra cái nấy thôi, nhưng mà cái kiến thức đó nó.
Nó không có sao được.
Ví dụ xem khi cần mới xem.
Nhưng mà mình dành thời gian rảnh là để nghiên cứu, để xem.
Chứ không phải là khi nào cần cái gì kiến thức rồi mình mới lục ra mình xem.
Cho nên là cái văn hóa đọc này nó cần cái đó.
Hội sách Hải Châu Đà Nẵng được tổ chức thường niên đã trở thành điểm đến văn hóa quen thuộc của người dân Đà Nẵng.
Sáng nay, Hội sách Đất Tổ năm 2018 đã chính thức khai mạc tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đây cũng là năm thứ hai tỉnh Phú Thọ tổ chức Hội sách đất tổ vào dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng.
Hội sách có 16 gian hàng của 13 đơn vị và các nhà sản xuất bản, công ty sách, công ty phát hành và đơn vị hoạt động trong lĩnh vực văn hóa, thông tin và truyền thông.
Với hơn 15.000 đầu sách các loại, hàng triệu bản sách thuộc nhiều chủ đề phong phú, đáp ứng nhu cầu, thị hiếu của nhiều đối tượng bạn đọc.
Theo từng năm, việc tổ chức Hội sách Đất Tổ và các hoạt động chào mừng.
Ngày sách Việt Nam của tỉnh ngày càng được hoàn thiện với sự phối hợp hiệu quả của các ngành, các cấp, các cơ quan, đơn vị, địa phương trong tỉnh.
Tỉnh Phú Yên vừa chính thức công bố đồ án quy hoạch xây dựng đô thị Âu Loan.
Sự kiện không chỉ mở ra hướng phát triển đặc thù mới về du lịch, sinh thái, nghỉ dưỡng trên danh thắng cấp quốc gia Đầm Ô Loan lần đầu tiên có ở Phú Yên.
Mà còn giải quyết thực trạng nuôi trồng, lấn chiếm đất và mặt nước trái phép nhiều năm qua.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, đô thị Ô Loan được xây dựng trên tổng diện tích hơn 827 ha thuộc huyện Tuy An, cách trung tâm thành phố Tuy Hòa hơn 20 km.
Đây là đô thị loại 5 thuộc thị xã Tuy An trong tương lai.
Việc hình thành khu đô thị Âu Loan trong tương lai không chỉ kích cầu cho du lịch Phú Yên.
Mà còn giải quyết thực trạng ô nhiễm nguồn nước do nuôi trồng thủy sản và lấn chiếm đất, mặt nước trái phép của người dân.
Hồi xưa thì cái quang cảnh nó thì rất đẹp.
Mà bây giờ đây thì coi như là làm hồ thì coi như người ta làm thì nó ra những cái quịnh đồ bây giờ người ta đang làm hết.
Nó không còn những cái vịnh nữa, thấy nó mất đẹp đi.
Hồi xưa kia mình đi, ví dụ như đi trên cái đèo có bên ít kia ngó xuống thì thấy nó hoang mang là thấy rất đẹp nhiều.
Mà giờ đây thì coi như nhìn xuống thì thấy những cái quỳnh nó đâu có còn nữa.
Toàn là thấy những cái bờ hồ, bờ lứ nó không chứ đâu thấy còn gì nữa đâu.
Trong các cái danh lam thắng cảnh là Tuy An chiếm gần một nửa so với của tỉnh.
Ngoài cái đầm Ô Loan ra thì nó có rất nhiều thắng cảnh khác.
Trong đó có các cái bãi biển, cho đó Gành Đá Đĩa, cho đó Hòn Yến, cho đó các chùa chiền, các cái di tích khác.
Thì cái đầm Ô Loan cũng là một cái nơi mà hướng tới về cái việc du lịch.
Đô thị Ô Loan, cái vùng mà phía phía đông.
Phía đông. Cái đô thị Ô Loan thì cũng sẽ giải quyết khi mà nó hình thành lên và du lịch.
Thì chắc chắn cũng từng bước là đã là du lịch.
Thì làm sao nó phải bớt ô nhiễm.
Tất nhiên là nó phải hài hòa lợi ích giữa làm sao mà nuôi trồng với du lịch.
Đầm Âu Loan có diện tích mặt nước 1.570 ha, gắn liền với phong trào Cần Vương của tỉnh Phú Yên.
Nơi đây còn có nhiều loại hải sản nổi tiếng như sò huyết và cua huỳnh đế.
Tuy nhiên hiện có khoảng 577 hộ nuôi tôm trên diện tích 388 hectare.
Nhưng chỉ có 77 hectare có quyết định giao đất mặt nước.
Còn lại 311 hectare là trái phép.
Trong khi đó, diện tích lấn chiếm đất, mặt nước đầm để nuôi trồng thủy sản và xây dựng nhà ở có đến 238 trường hợp với diện tích gần 3,2 hectare chậm được xử lý.
Nhằm nâng cao chất lượng khám, phát hiện, chuẩn đoán và điều trị bệnh tim bẩm sinh ngày một tốt hơn từ tất cả các tuyến y tế.
Vừa qua, Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp với Bệnh viện Phụ sản Lào Cai tổ chức khám và chuẩn đoán tim bào thai cho người dân tại Lào Cai.
Theo nhiều nghiên cứu trên y khoa, hiện nay tỷ lệ tim bẩm sinh trong bào thai là 2 đến 3%, cao hơn nhiều so với tỷ lệ tim bẩm sinh ở trẻ sinh ra sống.
Vì tim bẩm sinh là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong chu sinh và gây thai chết lưu.
Hàng năm Việt Nam có khoảng 1,5 triệu trẻ sinh ra.
Như vậy sẽ có khoảng 50.000 bà mẹ mang thai có con mắc tim bẩm sinh.
Thực tế, hiện nay số trẻ bị chẩn đoán muộn cũng như tỷ lệ.
Các dị tật ở tim vẫn còn tương đối cao.
Việc bỏ sót này có thể dẫn đến tử vong.
Hoặc cho ra đời những đứa trẻ khiếm khuyết mà lẽ ra trẻ có thể được cứu sống hoặc có cuộc sống sau sinh tốt hơn nếu được can thiệp kịp thời.
Ở nước ta thì cái siêu âm tim thai nó cũng chưa phát triển nhiều.
Từ khoảng những năm 2000 trở lại đây.
Chính vì vậy nên là những người mà làm siêu âm tim thai.
Thì cũng chưa nhiều.
Thứ hai nữa là cái nhận thức của người dân về cái vai trò của siêu âm tim thai thì nó vẫn còn rất là hạn chế.
Ngay cả ở những thành phố lớn.
Tôi cũng đã gặp nhiều trường hợp.
Nó cũng rất là đáng tiếc là đứa trẻ đó không được chẩn đoán từ trong bào thai với những cái bệnh lý tim bẩm sinh phức tạp.
Sau khi mà đứa trẻ sinh ra thì được bác sĩ cho ra viện.
Và sau một vài ngày đến với chúng tôi trong cái tình trạng là rất là nặng.
Và cái cơ hội cứu đứa trẻ nó giảm đi rất nhiều.
Trước kia thì thông tin những máy móc của công nghệ thì không có.
Cho nên là chúng tôi vùng sâu vùng xa lạc hậu.
Cho nên là đứa đầu của cháu của tôi là bị bệnh tật.
Tôi cũng nói chung là ở xa lắm.
Vùng sâu vùng xa thì tôi cũng nghe tin là có đoàn ở dưới Hà Nội lên khám tim thai của các sản phụ.
Thì tôi nghe tin thì tôi cũng đến.
Thì khám thì được cái bác sĩ cũng nhiệt tình khám cho chúng tôi để chúng tôi có biết thông tin.
Tin tưởng về cái thai nhi mình ổn định và sinh đẻ thì cho nó thuận tiện.
Để hạn chế thấp nhất những hậu quả do các dị tật bẩm sinh không được sàng lọc.
Tất cả các bà mẹ mang thai nên tham gia sàng lọc trước sinh và sơ sinh.
Để phát hiện sớm các dị tật bẩm sinh nếu có.
Hoặc tránh được những hậu quả nặng nề về thể chất và tinh thần, góp phần nâng cao chất lượng dân số.
Trong phần tin quốc tế, ngoại trưởng của 7 nền công nghiệp phát triển nhất thế giới G7.
Đã bắt đầu nhóm họp tại thành phố Toronto của Canada.
Nhiều nước lên án vụ đánh bom ở Afghanistan.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao và An ninh nhóm 7 nước công nghiệp phát triển G7.
Vừa khai mạc tại thành phố Toronto của Canada với chủ đề.
Xây dựng một thế giới an ninh và hòa bình hơn.
Hội nghị sẽ diễn ra trong 3 ngày với 13 phiên thảo luận nhóm về nhiều chủ đề khác nhau.
Trong ngày làm việc đầu tiên, ngoại trưởng các nước đã thảo luận về những chủ đề.
Như ảnh hưởng của Iran tại Trung Đông và chương trình phát triển tên lửa của nước này.
Cũng như về những diễn biến mới đây nhất liên quan tới chương trình hạt nhân của Triều Tiên.
Ngoài ra, các ngoại trưởng của G7 cũng thảo luận về các biện pháp để gia tăng sức ép với Nga.
Trong các vấn đề Syri và Ukraine.
Dự kiến các bộ trưởng G7 sẽ tiếp tục thảo luận về các chủ đề Trung Quốc và an ninh hàng hải.
Myanmar, Venezuela, các điểm nóng tại Trung Đông, ngăn chặn xung đột.
Hỗ trợ các nỗ lực cải cách và hòa bình của Liên Hợp Quốc, an ninh mạng, chống khủng bố và bạo lực cực đoan.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao và An ninh G7 diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới đang có nhiều diễn biến mới.
Vì thế, đây là cơ hội quan trọng để các bộ trưởng G7 cùng ngồi lại bàn thảo.
Và đưa ra cách tiếp cận tập thể trong những vấn đề lớn cùng quan tâm.
Liên quan đến vụ đánh bom đẫm máu bên ngoài một trung tâm đăng ký bầu cử ở thủ đô Kabul của Afghanistan.
Khiến ít nhất 50 người thiệt mạng.
Iran, Ai Cập và Ấn Độ đã lên án mạnh mẽ vụ đánh bom này.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế chung tay ngăn chặn mọi hình thức khủng bố.
Bộ Ngoại giao Iran gọi vụ đánh bom tại Afghanistan là một tội ác.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Ai Cập cũng kêu gọi loại trừ.
Mọi nguồn tài trợ của các nhóm khủng bố.
Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho rằng đây không chỉ là hành động tấn công người dân vô tội.
Mà còn tấn công vào quyền dân chủ của người dân Afghanistan.
Giới chức Afghanistan cho biết số người thiệt mạng trong vụ đánh bom này đã lên tới 57 người.
Trong khi số người bị thương cũng tăng lên 119 người.
Tổ chức Hồi giáo tự xưng IS đã nhận thực hiện vụ tấn công.
Theo Bộ Nội vụ Afghanistan, nạn nhân thiệt mạng đều là dân thường.
Trong đó có nhiều phụ nữ và trẻ em, nhiều người bị thương đang trong tình trạng nguy kịch.
Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani đã ra tuyên bố lên án mạnh mẽ vụ tấn công.
Được cho là đẫm máu nhất trong các dịp chuẩn bị bầu cử, đồng thời khẳng định.
Cuộc tấn công không thể làm tổn hại tới tiến trình dân chủ tại quốc gia này.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron sẽ bắt đầu chuyến thăm chính thức Mỹ vào ngày mai 24 tháng 4.
Nhằm thắt chặt quan hệ đồng minh trong các vấn đề then chốt.
Diễn ra trong bối cảnh Pháp vừa sát cánh cùng đồng minh Mỹ tiến hành tấn công quân sự Syri.
Cách đây hơn một tuần.
Chuyến thăm cấp nhà nước kéo dài 3 ngày của ông Macron khiến dư luận đặc biệt chú ý.
Theo báo chí Pháp, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng là nhà lãnh đạo đầu tiên.
Được Tổng thống Mỹ mời thăm cấp nhà nước và tiếp đãi trọng thể với quốc yến.
Đáp lại thịnh tình này, Tổng thống Pháp cũng sẽ mang tặng nhà lãnh đạo Mỹ một cây sồi non.
Biểu tượng cho mối quan hệ đồng minh Pháp-Mỹ.
Với một loạt các chuyến thăm quan trọng trong thời gian gần đây.
Nhà lãnh đạo Pháp không giấu tham vọng cải thiện và nâng cao vị thế của nước Pháp.
Ông Macron là một chính trị gia trẻ, có tầm nhìn, nhiều tham vọng.
Và đặc biệt là cực kỳ quyết đoán, thậm chí là quyết liệt trong nhiều dự án cải cách.
Tôi chắc chắn rằng ông Macron không muốn xảy ra khủng hoảng trong quan hệ Pháp, Mỹ.
Ngược lại, ông đang cố gắng chứng minh với Tổng thống Mỹ Donald Trump rằng.
Pháp là đồng minh duy nhất mà ông Trump tin cậy ở châu Âu.
Pháp được coi là đồng minh lâu đời nhất của nước Mỹ trong suốt 250 năm qua.
Ông Macron đã chủ động thiết lập và đề cao cá nhân ông Trump.
Thể hiện rõ nhất là lần mời ông Trump dự lễ duyệt binh ngày 14 tháng 7 năm 2017.
Rồi ăn tối trên tháp Eiffel.
Ông Macron cũng duy trì các cuộc điện đàm thường xuyên với ông Trump.
Đặc biệt trong sự kiện tấn công quân sự Syri vừa qua.
Đến đây thì chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái, chào tạm biệt.